Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh, Tổng công ty Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Trong việc đấu giá và thu phí tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Ngày 12 tháng 8 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam 4 bị can về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự 2015, gồm.
Đinh La Thăng, nguyên Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, hiện đang chấp hành hình phạt tù trong vụ án khác.
Nguyễn Hồng Trường, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Chủ tịch Hội đồng Ban đấu giá quyền.
Cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Nguyễn Trí Thành, nguyên vụ phó Vụ Tài chính Bộ Giao thông Vận tải, Ủy viên Hội đồng bán đấu giá.
Lê Trung Cường, chuyên viên vụ Tài chính Bộ Giao thông Vận tải, thành viên tổ thường trực giúp việc Hội đồng bán đấu giá.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đối với các bị can theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi cho nhà nước.